Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng áp thấp nóng phía Tây.
Trong ngày hôm nay, tất cả các tỉnh thành phố ở khu vực phía Tây Bắc Bộ đều xảy ra nắng nóng.
Trong đó ở các tỉnh Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình, nắng nóng gay gắt với mức nhiệt 36 đến 38 độ.
Có nơi trên 38 độ.
Còn với khu vực Lai Châu, Lào Cai và cả Yên Bái, nhiệt độ trong khoảng 34 đến 37 độ.
Trong khi đó, với khu vực phía Đông Bắc Bộ, nắng nóng với mức nhiệt 35 ba mươi sáu độ.
Cũng xảy ra nhiều nơi ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Các nơi khác của khu vực phía Đông Bắc Bộ thì trời cận nóng với ngưỡng nhiệt 32 đến 35 độ.
Dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp nóng phía Tây, cả miền Trung lúc này trời cũng đã có nắng mạnh.
Theo thời gian, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng áp thấp nóng phía Tây.
Hiệu ứng gió phơn cũng mạnh hơn.
Nên nền nhiệt của miền Trung cũng sẽ tăng dần.
Đến 10 giờ sáng, nền nhiệt của hầu khắp các tỉnh thành phố miền Trung đều tăng cao trên mức 35 độ.
Trong đó nóng nhất trong ngày hôm nay sẽ là các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Với ngưỡng nhiệt giao động từ 36 đến 38 độ, trời nắng nóng gay gắt.
Riêng khu vực phía Tây của các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Với mức nhiệt cao 39 bốn mươi độ.
Khu vực các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận là những nơi nhiệt độ thấp nhất miền Trung.
Phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Nắng sớm cường độ mạnh cũng là trạng thái thời tiết hiện tại ở các tỉnh thành phố phía Nam.
Báo hiệu hôm nay cũng sẽ vẫn tiếp tục là một ngày nắng nóng trên diện rộng ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Với ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên từ 34 đến 37 độ, khu vực Nam Bộ là từ 35 đến 38 độ.
Riêng các tỉnh miền Đông Nam Bộ nóng gắt với mức nhiệt 37 ba mươi tám độ, có nơi trên 38 độ.
Trên biển, dưới tác động hút gió của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió Nam mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét, biển động.
Khu vực giữa và nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió dưới cấp 5, biển lặng.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.